Tang. Khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay 17 tháng 2, trong khi làm nhiệm vụ trên quốc lộ 1A, lực lượng công an phát hiện ô tô do Nguyễn Vĩnh Khương, trú tại Khánh Hòa điều khiển vi phạm luật giao thông nên đã ra hiệu lệnh dừng xe. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô đang vận chuyển gần 12.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giấu trên các băng ghế phía sau. Tại cơ quan công an, Khương khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên cho một người phụ nữ tên Thủy, chưa rõ lai lịch. Khi đến địa bàn phường Suối Tre, thành phố Long Khánh thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.